Thường có nhu cầu cấp căn cước công dân tăng cao.
Vì vậy, Công an tỉnh Nghệ An đã lên kế hoạch bố trí các cán bộ chiến sĩ tại bộ phận một cửa trực để kịp thời cấp căn cước công dân.
Cài đặt định danh điện tử mức độ 1, mức độ 2 cho người dân.
Theo số liệu từ Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Nghệ An.
Từ ngày 18 tháng 1 đến ngày 26 tháng 1, tức là từ ngày 27 Tết đến ngày mùng 5 Tết âm lịch.
Đã thu nhận gần 10.000 hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip và tài khoản định danh điện tử mức độ 1, mức độ 2 cho công dân.
Theo lãnh đạo phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Nghệ An.
Người dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An nếu chưa có căn cước công dân gắn chip.
Hãy đến bộ phận một cửa công an tỉnh, công an huyện để được các cán bộ chiến sĩ thu nhận căn cước công dân.
Với tinh thần làm hết việc, không hết giờ, vì nhân dân phục vụ.
Các cán bộ chiến sĩ tại bộ phận một cửa công an tỉnh và công an các huyện vẫn miệt mài.
Làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip cho nhân dân, kể cả những ngày cuối tuần, thời gian từ 7 giờ sáng hàng ngày.
7 ngày đêm mắc kẹt dưới vực sâu bãi sùng cỏ, cơ thể dần như đã kiệt sức giữa thời tiết mưa lạnh.
Tưởng chừng như hy vọng sống sót đã không còn.
Đó là những gì mà phượt thủ Bùi Lê Xuân Huy.
Sinh năm 1996, trú tại huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đã phải trải qua sau khi bị nạn trong hành trình khám phá đèo Hải Vân.
Từ ngày mùng 1 đến rạng sáng ngày mùng 8 Tết Nguyên đán vừa qua.
Và hành trình giải cứu nạn nhân là một câu chuyện vô cùng cảm động về tinh thần quả cảm.
Của những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Khi cứu được tính mạng, tài sản của nhân dân là niềm vui, niềm hạnh phúc to lớn của họ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố 11 đối tượng.
Và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng liên quan đến vụ án chống người thi hành công vụ.
Vừa xảy ra tại xóm Nậm Ròm, xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Trước đó, một nhóm đối tượng cùng chú tại xóm Nậm Ròm, xã Nam Quang tụ tập đông người.
Xâm nhập vào khu vực khai thác khoáng sản của doanh nghiệp tư nhân Nguyễn Đông.
Để đào bới quặng vàng gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, công an huyện Bảo Lâm đã lập kế hoạch cử một tổ công tác.
Đến đảm bảo an ninh trật tự, vận động yêu cầu nhóm người trên giải tán.
Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành mà còn có hành vi ném đá, dùng gậy chống đối quyết liệt.
Tấn công lực lượng chức năng khiến hai đồng chí công an huyện bị thương.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế, bắt giữ Lầu Văn Mái.
Là đối tượng chống trả quyết liệt.
Ngày 23 và ngày 24 tháng 1, các đối tượng khác thuộc nhóm người trên.
Cũng đã lần lượt tới trụ sở công an huyện để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Vũ, chú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó vào đêm ngày 18 tháng 1, Vũ thuê xe ôm từ Cần Thơ về Bạc Liêu.
Trên đường đi thì xảy ra mâu thuẫn cự cãi nên Vũ đã dùng dao thủ sẵn.
Trong người sát hại nạn nhân, cướp toàn bộ tài sản của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Đến ngày 20 tháng 1, Nguyễn Văn Vũ đã bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Trong khi đó tại tỉnh Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ.
Tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố và bắt tạm giam Phạm Hoàng Thể, trú tại xã Long Bình.
Thị xã Long Mỹ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 1, ông Thể nhậu cùng một số người tại nhà.
Và xảy ra mâu thuẫn với em gái dẫn đến cự cãi.
Trong lúc bực tức, Thể nghĩ nguyên nhân dẫn đến mâu thuẫn giữa hai người.
Là liên quan đến người đàn ông nhậu chung đã say và đang ngủ ở trước nhà.
Thể đã cầm dao chạy lại gây thương tích cho người này ở vùng cổ.
Rất may những người có mặt đã ngăn cản kịp thời và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tích tổn hại sức khỏe là 6%.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Đang tiếp tục lấy lời khai để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Của đối tượng Lương Văn Tân, chú tại huyện Hàm Thuận Bắc.
Đây là đối tượng đã dùng dao hai lần cướp tài sản của một phụ nữ.
Yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 1, Tân đến quán cà phê trên quốc lộ 1A.
Khu phố 1, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân để uống nước.
Thấy quán vắng người, đối tượng dùng dao khống chế nữ chủ quán.
Để cướp điện thoại di động và 1 triệu đồng tiền mặt.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, Tân tiếp tục đến quán dùng dao đe dọa.
Đe dọa nữ chủ quán phải đưa 2 triệu đồng.
Nhận được tiền của nạn nhân chuyển khoản, đối tượng dùng xe máy tẩu thoát.
Tiếp nhận tin tố giác, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự.
Kinh tế ma túy công an huyện Hàm Tân phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã điều tra bắt giữ Tân vào tối cùng ngày.
Công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ ổ ma túy.
Trong vũ trường New Phương Đông.
Công an tạm giữ hình sự 4 đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng ma túy.
Triệu tập và lập hồ sơ xử lý 62 đối tượng khác về hành vi sử dụng ma túy.
Trước đó vào lúc 0 giờ ngày 31 tháng 1, lực lượng công an quận Hải Châu.
Đã bất ngờ đột kích vũ trường New Phương Đông để kiểm tra, phát hiện Võ Ngọc Phi.
Phan Văn Kiếm và một số đối tượng khác bị phát hiện tàng trữ trái phép.
Viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc, hai gói kentamin.
Tiến hành test nhanh, cơ quan công an.
Xác định 64 người dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Phi bước đầu khai nhận mang thuốc lắc vào vũ trường.
Để bay lắc mừng sinh nhật của bạn gái.